Và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày mùng 2 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Ngô Minh Khâm.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Phú An Thịnh Len, đường Vành Đai Trong, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Công an Tp Hcm, đến hiện tại hơn 50 người đã gửi đơn tố cáo ông Ngô Minh Khâm lừa đảo hơn 30 tỷ đồng liên quan đến việc mua bán đất.
Qua điều tra, giai đoạn 2017-2018, nhiều người đã mua các nền đất tại các dự án Eco Garden, Eco Garden 3 và Eco Garden 5 ở hai huyện Cần Đước và Bến Lức, Long An của công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Len.
Sau khi thanh toán tiền như thỏa thuận trong hợp đồng, người mua yêu cầu công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Lan.
Làm thủ tục ra sổ, sang tên, nhưng công ty này từ chối vì dự án không phù hợp quy hoạch.
Các khách hàng đã yêu cầu thanh lý hợp đồng, trả lại tiền nhưng phải lên xuống nhiều lần công ty mới trả một phần tiền.
Công an xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình bắt giữ một vụ buôn lậu, thu giữ gần 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Thông tin có trong cụm tin vắn sau đây.
Tại khu vực.
Xã Khánh An, huyện An Phú, tổ công tác thuộc lực lượng biên phòng cửa khẩu Long Bình phối hợp cùng công an xã Khánh An.
Phát hiện một đối tượng đang vác bao tải từ một phương tiện thủy lên bờ, nghi vấn là hàng hóa nhập lậu nên tiếp cận kiểm tra.
Khi phát hiện tổ công tác, đối tượng liền bỏ lại các bao hàng rồi trốn về bên kia biên giới.
Kiểm tra các bao tải đối tượng bỏ lại, tổ công tác phát hiện bên trong chứa 1.960 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z, trị giá hàng hóa khoảng 37 triệu đồng.
Còn tại Bình Dương, Hội đồng tiêu hủy tang vật, Cục Thi hành án dân sự tỉnh vừa tiến hành tiêu hủy 12.800 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3 năm 2018, đối tượng Nguyễn Thanh Phú điều khiển xe ô tô chở theo số thuốc lá lậu nói trên.
Khi bị cảnh sát giao thông tỉnh Bình Dương phát hiện, yêu cầu dừng xe kiểm tra, Phú không chấp hành hiệu lệnh mà tăng ga bỏ chạy.
Khi tổ tuần tra truy đuổi xe của Phú thì bất ngờ Đỗ Tấn Chức điều khiển xe ô tô từ phía sau chạy tới.
Đâm trực diện nhiều lần vào xe mô tô đặc trủng của lực lượng cảnh sát giao thông để giải vây cho xe trước.
Vụ việc làm hai cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã xuống đường bất tỉnh. Kiểm tra xe các đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện 12.800 gói thuốc lá điếu ngoại hiệu 555 không có hóa đơn, chứng từ hợp pháp.
Tối qua, đoàn kiểm tra của Công an quận Hải Châu, Đà Nẵng do đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường chủ công.
Đã kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu trên đường Đống Đa, tiếp tục phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm.
Kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu gồm quán thức số 28C Đống Đa và quán Chén số 42A Đống Đa.
Thuộc địa bàn phường Thuận Phước, đoàn kiểm tra phát hiện các cơ sở này vi phạm nhiều lỗi về an toàn thực phẩm.
Nơi chế biến đồ ăn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, mở nhạc gây ồn ào.
Huyên náo khu dân cư từ 22 h đến 6 h sáng.
Cùng với đó, 5 bình xi.
Ra không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ đã bị tạm giữ ở các cơ sở trên.
Bên cạnh đó, các quán nhậu này còn sử dụng vỉa hè để kinh doanh sai quy định.
Đoàn kiểm tra của công an quận đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Tiếp tục lập biên bản, tạm giữ một số phương tiện giao thông đậu đỗ dưới lòng lề đường.
Hiện đoàn kiểm tra của Công an quận Hải Châu đã lập biên bản vi phạm của các cơ sở trên.
Và tiến hành mời làm việc để làm rõ những vấn đề liên quan.

Thực tế, theo đơn vị này, việc triển khai QR code trong thanh toán tiền điện sẽ là giải pháp có ý nghĩa quan trọng.
Trong năm 2020 nhằm thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về hướng tới xã hội không dùng tiền mặt.
Để khách hàng thanh toán tiền điện dễ dàng, EVN đã và đang triển khai xây dựng QR code định danh.
Đối với từng khách hàng. Mỗi khách hàng sẽ có một QR code, mã số này sẽ gắn với khách hàng.
Được áp dụng trên toàn bộ hồ sơ khách hàng, hóa đơn tiền điện, thông báo tiền điện.
Từ ngày 1 tháng 7, hành khách bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và chiều ngược lại trên Vietnam Airlines.
Được phục vụ cửa lên tàu bay riêng có ống lồng. Đây là một trong những ưu điểm nổi bật của sản phẩm.
VN Express đường bay Hồ Chí Minh mà Vietnam Airlines vừa triển khai.
VnExpress được nâng cấp phát triển từ sản phẩm giờ tròn, dễ chọn trước đó nên vẫn có tần suất bay liên tục.
Mỗi 30 phút đến 1 tiếng lại có một chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh vào các khung giờ tròn.
Dễ nhớ. Tuy nhiên, VNA Express có thêm nhiều tiện ích vượt trội so với sản phẩm tiền nhiệm.
Đáng chú ý nhất là hành khách sẽ tiết kiệm được nhiều thời gian chờ đợi, di chuyển hơn khi bay VnExpress.
Để phục vụ hành khách bay VnExpress, Vietnam Airlines bố trí quầy thủ tục check-in riêng.
Gần với khu vực lên tàu bay và kiểm soát an ninh.
Hành khách từ sân bay được lên tàu bay qua ống lồng, không cần phải xuống sân đỗ và di chuyển bằng xe buýt đến tàu bay.
Việc mua vé máy bay VnExpress đặc biệt tiện lợi khi khách hàng có thể mua vé.
Rất sát giờ khởi hành qua ứng dụng di động, website Vietnam Airlines.
Sau gần 2 năm nỗ lực thực hiện, dự án xây dựng, quản lý và phát triển chỉ dẫn địa lý tỏi Lý Sơn đã cơ bản hoàn thành.
Tỏi Lý Sơn chính thức được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp chứng nhận chỉ dẫn địa lý.
Vào đầu tháng 7 này, huyện Lý Sơn sẽ công bố chỉ dẫn địa lý tỏi Lý Sơn.
Đây là tín hiệu vui đối với bà con nông dân trồng tỏi trên đảo.
Được công nhận thương hiệu, nhãn hiệu tập thể và được bảo hộ.
Tuy nhiên, hơn 10 năm qua, trên thị trường tỏi Lý Sơn chưa có dấu hiệu nhận diện về nguồn gốc xuất xứ.
Chưa được trang bị hệ thống tem nhãn đầy đủ, đã có hiện tượng tỏi trồng các nơi khác được bán với tên tỏi Lý Sơn.
Điều này đã ảnh hưởng đến uy tín, giá trị tỏi Lý Sơn.
Và sau bao nhiêu năm chờ đợi, tỏi Lý Sơn đã được xác lập chỉ dẫn địa lý, khiến nông dân trên đảo vô cùng phấn khởi.
Tỏi Lý Sơn bây giờ đã có chỉ dẫn địa lý thì thứ nhất là người dân an tâm, nó làm không có sợ như là về cái giá cả bấp bênh như các năm trước.
Có cái nhãn mác của chỉ dẫn địa lý. Thì tôi mong rằng là tỏi Lý Sơn là một ngày là có cái phần tiến triển và cái dân sẽ làm việc sản xuất cây tỏi là càng ngày càng tốt hơn.
Quy trình thực hiện xây dựng, quản lý và phát triển chỉ dẫn địa lý tỏi Lý Sơn là xác định mẫu đất, mẫu nước, mẫu tỏi, tập quán canh tác tỏi ở Lý Sơn.
Để đối chứng với vùng đất.
Canh tác tỏi như Ninh Thuận, Khánh Hòa, Hải Dương, dùng các phương pháp khoa học để truy xuất nguồn gốc của tỏi Lý Sơn.
Điều dễ nhận thấy là tỏi Lý Sơn có hình thái nhỏ, vỏ có màu trắng vôi, thịt có màu trắng ngà và sắc xanh, mùi vị thơm dịu đặc trưng.
Trên cơ sở cái giá trị của cái chất lượng của cái tỏi đó và nó phụ thuộc vào cái đất và nước của Lý Sơn như thế nào.
Và nó có cái đặc thù riêng của cái vùng đất Lý Sơn so với lại các cái nơi khác không có được.
Và có tên, có phân biệt được như vậy thì Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học Công nghệ mới cấp cái chỉ dẫn địa lý cho tỏi Lý Sơn.
Tỏi Lý Sơn chính thức được nhận diện về nguồn gốc xuất xứ và trang bị logo đặc trưng.
Sau khi tỏi Lý Sơn được cấp chứng nhận chỉ dẫn địa lý, huyện Lý Sơn sẽ hoàn thiện các quy chế, ban kiểm tra chỉ dẫn địa lý.
Việc truy xuất nguồn gốc là nhiệm vụ rất quan trọng.
Truy xuất được nguồn gốc tỏi Lý Sơn ở vùng được công nhận chỉ dẫn địa lý sẽ đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng. Bước tiếp theo là phải xây dựng cái truy xuất nguồn gốc để cho trên cơ sở cái chỉ dẫn địa lý thì có cái.
Nó sẽ đảm bảo tất cả các cái nội dung liên quan đến chỉ dẫn địa lý đối với tỏi Lý Sơn, và lúc này thì cái giá trị sản phẩm tỏi Lý Sơn nó sẽ có cái cao hơn, không những ở người tiêu dùng.
Trong nước và có thể là ở nước ngoài. Tỏi Lý Sơn được xác lập và bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Cơ quan chức năng sẽ có căn cứ để bảo vệ quyền lợi, giải quyết tranh chấp thương mại.
Xử lý các tình huống mạo danh tỏi Lý Sơn đang diễn ra trên thị trường.
Tỏi Lý Sơn được bảo vệ thương hiệu cũng sẽ nâng cao giá trị, giá thành.
Từ đó nâng cao thu nhập cho người trồng tỏi trên đảo.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, biến đổi.
Khí hậu khiến cho thời tiết diễn biến thất thường và khắc nghiệt hơn.
Đặc biệt là mấy tháng nay, nắng nóng liên tục khiến nhiều nơi ở.
Miền núi Quảng Nam, nguồn nước sinh hoạt dần cạn kiệt, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Ghi nhận sau đây tại huyện miền núi Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Những ngày nắng nóng đỉnh điểm vừa qua, bà Nguyễn Thị Cảnh, tổ dân phố Đồng Trường.
Thị trấn Trà My phải mang thùng đi xin nước.
Cảnh gánh nước xin nước về sinh hoạt đã quá quen với hàng chục hộ dân ở tổ dân phố này.
Cứ chờ miết đi, chờ trời mưa miết nữa, chờ trời mưa cho có nước.
Cô mà trời mưa là cô hứng nước ở trên.
Mới nhò xuống thì có nước, còn không thì phải đi xin thôi.
Không có mưa thì đi xin nước hàng xóm nữa đó.
Cùng cảnh như người dân, bước sang những tháng hè.
Trường trung học cơ sở Nguyễn Du, thị trấn Trà My lại thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Nhân viên bảo vệ của nhà trường phải dậy từ sáng tinh mơ, bơm nước lên các bể chứa.
Nắng nóng gai gắt cộng với nguồn nước ngầm hụt.
Nên cả tháng nay, nhân viên vừa bơm nước dự trữ.
Vừa nhờ vả nguồn nước từ các hộ dân sống cạnh trường mới đủ để sử dụng.
Cũng đang lo là sợ nếu nắng nóng nữa mà hộ dân mà họ xài nước không đủ.
Thì trường mình cũng sẽ cần nước nhiều hơn nữa.
Mà cũng rất là khó cho hộ dân.
Cho nên cái việc đầu tư cái nguồn nước thì đó là cái nguyện vọng của nhà trường.
Nước sinh hoạt đã thiếu, nước sản xuất còn thiếu trầm trọng hơn.
Khan nước, nhiều người góp tiền đào giếng.
Mua ống dây, máy bơm để hút nước từ sông Trường về nhà.
Chi phí bỏ ra.
Cho việc khoan giếng, mua ống dây, máy bơm khá tốn kém nhưng không hiệu quả.
Bởi giữa mùa nắng hạn thì nguồn nước ngầm đã khan hiếm dần.
Huyện Bắc Trà My trước đây có xây dựng một nhà máy nước và hoạt động được hơn 30 năm nay.
Tuy nhiên, hình thức hoạt động chủ yếu là tự chảy.
Nên khi nguồn nước khan hiếm thì việc cấp nước cả nhà máy này không đủ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Nước ở vùng cao mỗi mùa nắng nóng luôn là bài toán nan giải.
Nhất là mật độ dân cư miền núi ngày càng cao, độ che phủ của rừng ngày càng hẹp.
Chính vì thế, bên cạnh việc xây dựng hệ thống cấp nước đáp ứng nhu cầu của người dân.
Thì việc giữ rừng để giữ nguồn nước là vấn đề cần thiết mang tính lâu dài.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.